Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Thông tin đầu tiên liên quan đến vụ sập lò vôi xảy ra tại thị trấn Phú Thứ, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, khiến 5 người tử vong. Sáng nay, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương Lương Văn Cầu đã đến thăm hỏi, động viên gia đình các nạn nhân và.
Huyện Kinh Môn cũng hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân 5,4 triệu đồng, Hội Chữ thập đỏ tỉnh và thị trấn Phú Thứ hỗ trợ mỗi gia đình 2 triệu đồng.
Như ANTV đã đưa tin, vào khoảng 14 giờ ngày 3 tháng 7, trong lúc nhóm công nhân đang tiến hành sửa chữa lại lò vôi thì bất ngờ bức tường bằng gạch của lò vôi đổ sập.
Vụ việc khiến 5 người bị vùi lấp và tử vong tại chỗ. Các nạn nhân tử vong được xác định là anh Nguyễn Văn Luân, con trai của ông Văn, chủ lò.
Anh Trần Văn Dũng, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn, ông Trương Văn Bưởi ở khu 5, thị trấn Phú Thứ, ông Nguyễn Văn Ví và ông Trương Văn Côi đều ở khu 6, thị trấn Phú Thứ.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, chính quyền địa phương, các cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường để triển khai công tác cứu hộ, cứu nạn và đưa các thi thể nạn nhân ra ngoài để bàn giao cho gia đình.
Hiện các cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Trong khi đó, tại Ninh Thuận vừa xảy ra một vụ đuối nước khiến ba em nhỏ tử vong tại sông Dinh thuộc thôn Phước Lợi, xã Phước Thuận, huyện Ninh Phước.
Khoảng 16 giờ ngày 3 tháng 7, năm em nhỏ trong thôn rủ nhau đi tắm ở sông Dinh, trong đó ba em là Nguyễn Văn Tình, Đinh Văn Thức và Trần Minh Tấn nhảy xuống sông tắm.
Do không biết bơi và nghĩ đoạn sông này cạn nên cả ba em lội ra xa mép bờ sông khoảng 2 mét thì bị sẩy chân vào hố sâu dẫn đến đuối nước.
Hai em còn lại đã tìm người đến cứu.
Nhưng khi các thanh niên trong thôn đến thì cả ba em đã tử vong.
Người dân ở thôn Phước Lợi cho biết, thôn sát với sông Dinh, mùa nắng nóng nên các em hay ra sông tắm.
Đoạn sông này trước đây rất cạn, nhưng thời gian gần đây, nhiều doanh nghiệp thường xuyên đưa xe múc đến khai thác cát dưới sông, tạo thành nhiều hố sâu rất nguy hiểm.
Vào khoảng 10 giờ sáng nay tại thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra một vụ cháy cửa hàng tranh thêu gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Thông tin ban đầu.
Ngọn lửa xuất phát từ lầu 2 của tòa nhà, nơi chứa tranh thêu và nhiều vật dụng dễ cháy.
Sau đó nhanh chóng lan sang các phòng lân cận.
Nhận được tin báo cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi đã điều 3 xe và 27 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập tắt đám cháy.
Những người chứng kiến cho biết do nhà bên cạnh đang sửa chữa bảng hiệu, trong lúc hàn cắt kim loại đã làm tia lửa hàn bắn sang bảng hiệu của cửa hàng và gây cháy lan.
Rất may không gây thiệt hại về người nhưng gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Văn Hoàn, một nhân viên thủy điện Nậm Cùn, xã Thanh Phú, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai, vừa bị bắt giữ về hành vi vận chuyển trái phép gần 40 kg pháo nổ khi đang trên đường đi tiêu thụ.
Trước đó, tổ công tác của Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đang làm nhiệm vụ tại khu vực thôn Tân Lợi, xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng, phát hiện đối tượng điều khiển xe máy vận chuyển hai thùng hàng có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện và thu giữ hai thùng bìa cắt tông, trong đó có 130 thỏi chất dẻo bao nhựa. Đối tượng khai là thuốc nổ, ba kíp nổ, một dây cháy chậm và một xe máy.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận tên là Hoàng Văn Hoàn, trú tại Văn Bàn, tỉnh Lào Cai và hiện đang là nhân viên thủy điện Nậm Cùn, xã Thanh Phú, huyện Sapa.
Số thuốc nổ này được Hoàn mua của một đối tượng không rõ tên tuổi tại xã Thanh Phú, huyện Sapa và đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Tây Ninh cho biết vừa đã khởi tố vụ án đối với nhóm đối tượng gồm Thái Thị Mộng Kiều, Huỳnh Thanh Đông, Lại Xuân Hoài, Nguyễn Ngọc Phương Thanh, Nguyễn Châu Ngân và Lê Văn Hòa để mở rộng điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.